Chiều ngày 28 tháng 11, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hồ Chí Minh do Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân làm trưởng đoàn.
Đã tiếp xúc cử tri quận 7, thông báo kết quả kỳ họp thứ tư.
Sau hơn một tháng làm việc, kỳ họp thứ tư đã hoàn thành chương trình đề ra với nhiều nội dung quan trọng.
Đặc biệt tại kỳ họp này, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Tạo điều kiện để thành phố phát triển nhanh, bền vững.
Tại buổi tiếp xúc, nhiều cử tri phản ánh tình trạng hiện nay.
Ngành giáo dục trên địa bàn thành phố xuất hiện một số tình trạng bạo hành học đường.
Cử tri kiến nghị thành phố cần quan tâm hơn nữa đến ngành giáo dục để thế hệ tương lai có điều kiện phát triển tốt nhất.
Lo lắng về việc mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhiều người ngộ độc, một số cử tri đề nghị nên quan tâm đến bữa ăn của người dân.
Đồng thời thắt chặt quản lý nguồn thực phẩm không an toàn.
Bên cạnh đó, nhiều cử tri đề xuất phải thắt chặt công tác quản lý mạng.
Bởi thời gian qua xuất hiện nhiều hiện tượng nói xấu chế độ, nói xấu đảng.
Gây hoang mang dư luận và nhân dân.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân ghi nhận.
Và tiếp thu những ý kiến của cử tri quận 7 và cho rằng tình trạng bạo hành học đường.
Đang là vấn đề đáng quan tâm không chỉ của thành phố Hồ Chí Minh mà còn của cả nước.
Thành phố sẽ có biện pháp chỉ đạo để khắc phục tối đa tình trạng này.
Tránh để xảy ra hậu quả đáng tiếc.
Về vấn nạn mất vệ sinh an toàn thực phẩm, thành phố đã có những chỉ đạo siết chặt.
Tăng cường kiểm tra, giám sát nhằm phát hiện và xử lý kịp thời các vụ việc vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Ngoài ra, tại buổi tiếp xúc, đại diện lãnh đạo quận 7 cũng đã giải trình một số ý kiến cử tri.
Liên quan đến quy hoạch, xây dựng cơ sở vật chất trên địa bàn, việc xây dựng tuyến đường sắt.